Ngày 2 tháng 11, ngày làm việc thứ 11 kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Theo dự kiến, Quốc hội sẽ dành thời gian cả ngày để thảo luận về kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Và kế hoạch thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười.
Cũng trong buổi làm việc, các thành viên chính phủ sẽ phát biểu giải trình, làm rõ những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi làm việc sẽ được truyền hình và phát thanh trực tiếp để cử tri cả nước theo dõi.